Để kịp thời trợ giúp các địa phương ở khu vực phía Bắc và miền Trung bị ảnh hưởng bởi mưa lũ.
Những ngày qua, các cấp chính quyền cùng người dân thành phố Hồ Chí Minh đã chung tay quyên góp được gần 5 tỷ đồng.
Và phong trào đang được nhân rộng khắp thành phố.
Ngày 12 tháng 10, Hội Chữ thập đỏ Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức phát động đợt quyên góp cứu trợ khẩn cấp.
Đồng bào các tỉnh miền Bắc và miền Trung bị thiệt hại do thiên tai.
Ngay trong lễ phát động, các cấp hội và các nhà hảo tâm đã quyên góp được hơn 560 triệu đồng.
Gửi đến đồng bào gặp nạn do lũ lụt ở các tỉnh miền núi phía Bắc, Bắc Trung Bộ.
Trước đó, các cấp hội chữ thập đỏ cơ sở đã quyên góp được hơn 1 tỷ đồng.
Dự kiến trong ngày 13 tháng 10, Hội Chữ thập đỏ thành phố sẽ chuyển số tiền này để hỗ trợ 4 tỉnh.
Lào Cai, Yên Bái, Sơn La, Hòa Bình, đồng thời chuẩn bị tổ chức các đoàn cứu trợ.
Đến các địa phương Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.